Tại Đà Nẵng có một gia đình nhiều đời sinh sống bằng nghề sông nước và đã có tới 4 thế hệ cha truyền con nối đều tình nguyện cứu người đuối nước trên sông Cẩm Lệ.
Đó là anh em gia đình họ Ngô đang sinh sống tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Ngược với cảnh xe cộ ồn ào tấp nập lưu thông trên cầu Cẩm Lệ thì dưới chân cầu là những làng quê thu nhỏ.
Trước đây, ông Ngô Văn Cước từng mưu sinh bằng nghề đánh cá và tình nguyện cứu vớt người đuối nước trên sông Cẩm Lệ.
Nhưng vài năm trở lại đây, ông đã chuyển sang nghề trồng rau.
Song mỗi khi có ai báo trường hợp gặp nạn thì ông lập tức ứng cứu cùng em trai của mình là Ngô Văn Léo, tức Sáu Léo, và cháu ruột là Ngô Văn Phương. Giờ mình cứ tiếp nối theo cha ông đó là khi mà có bị mà bị hoạn nạn bất cứ cái gì, bất cứ trên bờ hay là dưới nước cái gì, làm tự bản thân mình có là trách nhiệm của bản thân của mình tự là tham gia hay là để cứu người, không biết cái điều gì nhưng mà mình cứu rồi. Chứ còn cái đổ bể rồi cái chuyện chi mình chưa biết, có những lúc mình cứu người có thể là bản thân mình sẽ chết.
Tính từ đời ông cha đến con trai ông Ngô Văn Léo đã có bốn đời bám trụ mưu sinh bên dòng sông này và gắn liền với cơ duyên cứu người gặp nạn không kể ngày hay đêm.
Riêng ông Sáu Léo đã hơn 40 năm cứu người đuối nước nên ông không thể nhớ nổi mình đã cứu vớt bao nhiêu trường hợp.
Chỉ có người dân nơi đây biết rõ và luôn cảm kích.
Từ đời cha, từ đời ông nội tới đời cha, tới đời con.
Nói chung là làm nghề sông nước.
Cuộc sống người ta rất là đàng hoàng, hiền hòa.
Nói chung là thấy người hoạn nạn trên sông nước thì bao giờ người ta cũng ra tay cứu giúp.
Bản thân tôi thì em có cái trường hợp là đứa cháu nó để xe đạp.
Đi ngang qua cầu Ông Lệ hồi đó cái cầu cũ gãy.
Rồi nó lật miếng dán, nó rớt cái xe đạp vậy đó.
Thì tôi qua tôi nói ổng là mấy ông con của ông Cước đó.
Là lớp bạn bè của tôi đó.
Rủ bốn.
Năm anh em bơi ghe ra lặn xuống, lặn cả 2-3 tiếng đồng hồ mới vớt được cái xe.
Không chỉ ông Sao Léo mà cả vợ và con gái của ông cũng đã nhiều lần dũng cảm cứu người trong các trường hợp cấp bách.
Ông Léo đã nhiều lần được chính quyền địa phương các cấp biểu dương vì đã có hành động dũng cảm cứu người đuối nước trên sông Cẩm Lệ.